Thưa quý vị, kể từ đầu dịch cho đến nay, chúng ta đã quen thuộc với việc lấy dịch mũi và họng.
Để xét nghiệm covid mười chín, đây cũng là hai phương pháp cho ra kết quả chính xác nhất.
Thế nhưng mới đây, một kiểu xét nghiệm mới đã ra đời. Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA.
Vừa cấp phép sử dụng khẩn cấp cho bộ kit test COVID-19 bằng hơi thở đầu tiên.
Cơ quan này cho biết máy xét nghiệm COVID-19 bằng hơi thở cần người vận hành có trình độ dưới sự giám sát.
Của các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Tiến sĩ Jeff Suren, quan chức của FDA cho biết. FDA tiếp tục hỗ trợ phát triển các loại xét nghiệm COVID-19 mới.
Để giúp giải quyết đại dịch hiện tại và chuẩn bị tốt hơn cho Mỹ trong các sự vụ khẩn cấp liên quan tới sức khỏe cộng đồng.
Bộ xét nghiệm được thiết kế sử dụng trong bệnh viện, phòng khám hoặc điểm xét nghiệm di động.
Đó là thiết bị có kích thước tương đương với một kiện hành lý xách tay.
Công ty cung cấp có thể sản xuất khoảng 100 bộ mỗi tuần, mỗi kit test đánh giá được 160 mẫu một ngày.
Thiết bị sẽ phân tích để phát hiện năm chất có trong hơi thở của người bị nhiễm SARS-CoV-2.
Trong một nghiên cứu trên 2.409 người bệnh COVID-19 có và không có triệu chứng, FDA thông tin.
Thiết bị này phát hiện 91,2% trường hợp dương tính.
Quá trình thử nghiệm lâm sàng bắt đầu từ năm 2000.
Và có độ chính xác tương tự với cả biến thể Omicron.
Công ty sản xuất hy vọng một ngày nào đó bộ xét nghiệm COVID-19 bằng hơi thở được dùng để sàng lọc nhân viên.
Khi họ trở lại văn phòng, sử dụng quy trình ít xâm lấn hơn so với các kit test hiện nay.
Hầu hết các xét nghiệm COVID-19 đều dựa vào dịch hầu họng, nhưng FDA đã bật đèn xanh cho các lựa chọn khác.
Vào tháng 8 năm 2020, cơ quan này đã cho phép Đại học Yale tiến hành xét nghiệm bằng mẫu nước bọt.
Năm ngoái, FDA cấp phép khẩn.
Cấp cho xét nghiệm bằng cách dùng kim châm vào ngón tay.